Ủy ban Nhân dân, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức biểu dương khen thưởng lực lượng.
Đã thực hiện thắng lợi chuyên án ma túy 217L, bắt đối tượng vận chuyển 69 bánh heroin.
Tại buổi lễ, đại diện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trao tặng bằng khen cùng 50 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã trao tặng bằng khen và thưởng 100 triệu đồng cho ban chuyên án.
Và lực lượng tham gia chuyên án ma túy 217L đã có thành tích xuất sắc trong phối hợp đấu tranh chống tội phạm ma túy.
Chiến công của Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa thiết thực chặn đứng hành vi xâm phạm biên giới trái phép.
Bóc gỡ triệt xóa các đường dây mua bán, vận chuyển, tiêu thụ ma túy, kiềm chế, đẩy lùi tệ nạn xã hội.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng tuyến biên giới đoàn kết.
Hữu nghị cùng thế trận biên phòng toàn dân vững chắc.